Khi đất nước đã hòa bình, chiến tranh đã lùi về quá khứ, việc đi tìm dấu tích chiến tranh để đưa hải cốt các anh hùng liệt sĩ về với gia đình, quê hương là một nhiệm vụ cần thiết.
Suốt nhiều năm qua, nặng lòng với công tác tìm kiếm, cất bốc, quy tập hải cốt liệt sĩ làm nhiệm vụ quốc tế.
Những người lính đội K92 đã và đang ngày đêm tìm kiếm để đưa hải cốt liệt sĩ, đưa các chú, các anh đã ngã xuống và yên nghỉ trên đất bạn Campuchia sớm được trở về với quê hương.
Mỗi nơi cán bộ chiến sĩ đội K92 đi qua là thêm một câu chuyện mới về hành trình, có khó khăn, có vất vả, nhưng tràn đầy hy vọng, mong chờ, niềm vui và hạnh phúc.
Những người lính ấy vẫn đang ngày đêm quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ đi tìm những người con ưu tú đã hy sinh thân mình, đưa họ về với gia đình, với đất mẹ thân yêu.
Hôm nay kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, mời quý vị cùng chúng tôi đến với phóng sự sau đây.
Mỗi chuyến đi là có thêm nhiều kỷ niệm tương tự.
Vào mùa mưa, ngày mới thường bắt đầu bằng một cơn mưa rầm.
Giữa sắc trời nặng mây đen, màu cam ấm áp từ bếp củi, từ bóng đèn trong các lều bạt dựng tạm của đội K92 trở thành điểm sáng nổi bật nơi bãi đất trống ven rừng.
Cái kỷ niệm sâu sắc nhất của tôi trong 11 năm qua thì là đợt vừa rồi là khi tôi được giao nhiệm vụ đi quy tập ở trên tỉnh.